Chính quyền và nhân dân thủ đô Hà Nội nguyện chung sức đồng lòng thực hiện thắng lợi nghị quyết Đại hội 12 của Đảng.
Xứng đáng với truyền thống hào hùng vẻ vang của thủ đô Hà Nội nói riêng và cả nước nói chung.
Đó vừa là ý chí và khát vọng của nhân dân cả nước cũng như của Đảng bộ và nhân dân thủ đô Hà Nội.
Vừa là trách nhiệm của thế hệ hôm nay đối với cha ông và muôn đời sau.
Sáng nay, tỉnh Gia Lai đã tổ chức hội nghị xúc tiến đầu tư năm
2016, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc cùng đoàn công tác của Chính phủ.
Ban chỉ đạo Tây Nguyên, Tổng lãnh sự, tham tán kinh tế của các nước Nga, Mỹ, Pháp, Hàn Quốc và Lào.
Và đại diện gần 400 doanh nghiệp đến từ các tổ chức hiệp hội, nhà đầu tư trong và ngoài nước đã tham dự hội nghị.
Phát biểu tại hội nghị, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc bày tỏ vui mừng với những bước phát triển mới khá toàn diện của tỉnh Gia Lai.
Trong năm 2016 với tốc độ tăng trưởng đạt 7,4.
Thủ tướng cũng lưu ý Gia Lai là tỉnh có nhiều tiềm năng, lợi thế và hội tụ nhiều điều kiện thuận lợi cho phát triển.
Nhưng vẫn chưa được đầu tư và khai thác tốt, phát triển kinh tế chưa tương xứng.
Thủ tướng chỉ đạo tỉnh Gia Lai cần hợp tác chặt chẽ với các bộ ngành của Trung ương và các địa phương liên quan.
Để thực hiện tốt việc xây dựng quy hoạch, kế hoạch, chiến lược phát triển có trọng tâm, trọng điểm.
Trong đó, cần tập trung các lĩnh vực phát triển nông nghiệp quy mô lớn, nông nghiệp công nghệ cao, công nghiệp chế biến và phục vụ sản xuất nông nghiệp.
Địa phương cần có kế hoạch trong phát triển đào tạo nguồn nhân lực có trình độ quản lý và tay nghề cao.
Đẩy mạnh cải cách hành chính, tạo môi trường thông thoáng, thuận lợi cho phát triển kinh tế xã hội.
Với 53 danh mục đầu tư và 60 dự án kêu gọi đầu tư, hội nghị đã chứng kiến sự ký kết hợp tác.
Trao giấy chứng nhận đầu tư giữa tỉnh Gia Lai với 20 tập đoàn doanh nghiệp trong và ngoài nước với 30 dự án và tổng số vốn hơn 20.000 tỷ đồng.
Còn tại Hà Nội, sáng nay Trung tâm Nghiên cứu, Liên kết và Phát triển Thủ công Mỹ nghệ Việt Nam.
Đã tổ chức lễ vinh danh các nhóm dân tộc thiểu số và làng nghề thủ công truyền thống trong việc gìn giữ bản sắc văn hóa truyền thống.
Trung tâm nghiên cứu liên kết và phát triển thủ công mỹ nghệ Việt Nam Grablink.
Là một tổ chức phi lợi nhuận đã có 20 năm hoạt động với mục đích trợ giúp các nhóm dân tộc thiểu số.
Các nhóm khuyết tật và các nhóm làng nghề nhằm khôi phục nền văn hóa truyền thống và tăng thêm thu nhập cho thợ thủ công.
Tại buổi vinh danh có 22 nhóm dân tộc thiểu số và làng nghề thủ công truyền thống đến từ các tỉnh trên cả nước đã được vinh danh.
Các nhóm này đã và đang góp công rất lớn cùng Grappling tham gia tích cực vào các dự án khôi phục truyền thống văn hóa của các dân tộc.
Và cũng như khôi phục và phát triển các nghề thủ công lâu đời của Việt Nam.
Ngoài ra, buổi lễ còn là ngày hội giao lưu văn hóa truyền thống của các nhóm dân tộc thiểu số trong nước.
Với các tiết mục dân ca, dân vũ đặc sắc do chính các nhóm biểu diễn.
Sau đây là một số tin tức y tế.
Thước đo sự hài lòng của người bệnh quyết định việc sống còn của bệnh viện.
tại nhiều bệnh viện tuyến
Bệnh viện tuyến trung ương, người bệnh chấm điểm sự hài lòng rất cao.
Tuy nhiên, chỉ số hài lòng tại Bệnh viện Ca Trung ương vừa được công bố mới đây.
Lại thấp nhất trong các bệnh viện tuyến trung ương khu vực phía Bắc.
Bệnh viện Ca Trung ương là một trong những bệnh viện tuyến trung ương luôn trong tình trạng quá tải.
Số lượng bệnh nhân điều trị nội trú từ 1.500 đến 1.800 người một ngày.
Điều trị ngoại trú là gần 6 bệnh nhân.
Trong khi số giường bệnh tại ba cơ sở là 1.500 giường.
Vì vậy tình trạng phải nằm ghép hai người một giường là điều không tránh khỏi.
Chưa kể nhiều bệnh nhân ngoại trú phải điều trị hóa chất hàng tuần.
Lãnh đạo Bệnh viện Ca Trung ương cũng thừa nhận.
Bên cạnh việc phải nằm ghép.
Thái độ của một số cán bộ nhân viên y tế tại bệnh viện còn chưa tốt.
Đặc biệt tại cơ sở 3 là cơ sở khang trang nhất.
Nguyên nhân chủ yếu xuất phát từ việc tập trung hoàn thiện xây dựng và đưa vào hoạt động.
Mà thiếu sự kèm cặp và giám sát thái độ ứng xử của cán bộ nhân viên.
Giảm tải bệnh viện đi đôi với nâng cao chất lượng bệnh viện.
Trong đó sự hài lòng của người bệnh sẽ tạo nên thương hiệu.
Cũng như quyết định việc sống còn của bệnh viện.
Như vậy không chỉ Bệnh viện Ca Trung ương nói riêng.
Mà các bệnh viện hay cơ sở khám chữa bệnh y tế nói chung.
Cần thường xuyên đo lường sự hài lòng của người bệnh.
Để qua đó thấy được những thiếu sót hạn chế và đưa ra những giải pháp để khắc phục.
Nhằm nâng cao chất lượng khám chữa bệnh cho tuyến dưới.
Đặc biệt là vùng sâu, vùng xa, vùng thiếu cán bộ y tế.
Hàng năm hàng nghìn lượt cán bộ luân phiên đã được cử xuống tuyến dưới.
Để cầm tay chỉ việc chuyển giao kỹ thuật.
Và tính đến nay, nhiều bệnh viện tại các địa phương đã thực hiện được nhiều kỹ thuật cao.
Giúp tỷ lệ chuyển tuyến giảm rõ rệt.
Đây là hiệu quả của đề án 1816 và công tác chỉ đạo tuyến.
Được ngành y tế thực hiện trong nhiều năm qua.
Bệnh viện Sản Nhi Bắc Ninh.
Môi trường thân thiện, bệnh viện xanh sạch đẹp.
Và không quá tải tại khoa.
Khám bệnh là những gì mà người bệnh cảm nhận khi đến đây.
Nhiều kỹ thuật cao được triển khai như thụ tinh nhân tạo.
Sàng lọc trước sinh đã giúp người dân tại đây không cần phải chuyển tuyến.
Ngành y tế tỉnh Bắc Ninh là một trong ít những địa phương.
được thụ hưởng những hiệu quả mà đề án một nghìn tám trăm mười sáu
Đề án bệnh viện vệ tinh mang lại.
Trong những năm qua, các bệnh viện tại đây đã tiếp nhận nhiều kỹ thuật mới.
Chương trình đào tạo bằng hình thức cầm tay chỉ việc từ các tuyến trên.
Hiện nay tỷ lệ chuyển tuyến tại tỉnh Bắc Ninh đã giảm từ 5 đến 7 lần.
Tôi đang tiếp nhận các kỹ thuật thông qua hai kênh đào tạo chính. Một là kênh đào tạo theo đề án 1816 của chỉ đạo tuyến. Cái thứ hai là chúng tôi là bệnh viện vệ tinh của các bệnh viện lớn như là bệnh viện đa khoa tỉnh, là bệnh viện vệ tinh của bệnh viện Bạch Mai, bệnh viện Việt Đức, bệnh viện K, bệnh viện Sản Nhi là bệnh viện vệ tinh của Viện Nhi Trung ương và Viện Phụ sản Trung ương. Tuy nhiên, trong quá trình thực hiện đề án bệnh viện vệ
Các bệnh viện cho biết khó khăn nhất hiện nay vẫn là nguồn kinh phí đối ứng từ các tỉnh thành.
Việc tiếp nhận kỹ thuật và cử cán bộ đi đào tạo tại một số nơi.
Vẫn chưa hiệu quả do tuyến dưới chưa thực sự mặn mà với đề án 1816.
Trong khi đó, nguồn nhân lực từ các bệnh viện hạt nhân không đủ.
Do vẫn phải thực hiện công tác khám chữa bệnh tại bệnh viện. Các bệnh viện tuyến dưới thường là có thể là hơi tham vọng một chút, người ta muốn mình chuyển giao rất nhiều các gói kỹ thuật.
các bệnh viện tuyến dưới thường có thể hơi tham vọng một chút

tại buổi giao ban công tác chỉ đạo tuyến đề án một nghìn tám trăm mười sáu
Và hội thảo xây dựng thông tư quy định về chỉ đạo tuyến.
Chuyển giao kỹ thuật khám chữa bệnh. Bộ Y tế cho biết, trong năm 2000.
Cần tập trung mở lớp đào tạo tại bệnh viện tuyến trên hoặc tại địa phương.
Hỗ trợ nhân lực đối với các vùng sâu, vùng xa, vùng khó khăn.
Khi có thiên tai dịch bệnh xảy ra theo nguyên tắc trung ương hỗ trợ tỉnh.
Tỉnh hỗ trợ huyện, huyện hỗ trợ xã.
Chuyển giao kỹ thuật theo gói dịch vụ kỹ thuật phù hợp nhu cầu của tuyến dưới.
Chuyển sang một thông tin đáng chú ý khác.
Sau thời gian điều tra và theo dõi, hôm nay các lực lượng chức năng.
Đã bắt được đối tượng cướp ngân hàng tại tỉnh Thừa Thiên Huế.
Theo cơ quan chức năng, đối tượng bị bắt khi đang lẩn trốn tại thành phố Đà Nẵng.
Theo đó, qua theo dõi, Cục Cảnh sát Hình sự Bộ Công an đã phối hợp.
Với công an thành phố Đà Nẵng và công an tỉnh Thừa Thiên Huế.
Bắt giữ đối tượng Nguyễn Hoàng Tâm sinh năm 1987, có hộ khẩu thường trú.
Tại tỉnh Đắk Nông là nghi phạm gây ra vụ cướp tiền tại một ngân hàng.
Ở tỉnh Thừa Thiên Huế.
Trước đó vào ngày 6 tháng 12 tại phòng giao dịch Thành Nội.
Chi nhánh Ngân hàng Thương mại Cổ phần Đầu tư và Phát triển Việt Nam.
Tỉnh Thừa Thiên Huế đã xảy ra vụ cướp tiền.
Theo camera tại hiện trường ghi lại, tại thời điểm xảy ra vụ việc.
Một đối tượng bịt mặt tiến vào ngân hàng.
Sau đó đối tượng này đã dùng súng và có hành vi uy hiếp nhân viên ngân hàng.
và cướp lấy số tiền hơn 700 triệu đồng.
Ngay sau khi nhận được tin báo, các lực lượng chức năng đã phong tỏa hiện trường.
Và tiến hành điều tra.
Tổng thống Nga có chuyến thăm chính thức đến Nhật Bản.
Ký kết nhiều thỏa thuận hợp tác và mở ra các triển vọng.
Cải thiện tích cực quan hệ hai nước.
Chiến dịch giải phóng miền đông Aleppo đã hoàn tất.
Chính phủ mới của Italia vượt qua cuộc bỏ phiếu tín nhiệm.
Đó là các sự kiện nổi bật sẽ có trong phần điểm tin quốc tế tuần sau đây.

Xét triển khai chương trình khai thác chung quần đảo tranh chấp và tạo điều kiện cho phép những người dân Nhật Bản từng sống ở 4 hòn đảo này được tự do về thăm quê. Đại sứ Nga tại Liên Hợp Quốc Vitaly Churkin cho biết chiến sự đã kết thúc ở miền đông Aleppo, Syria. Quân đội chính phủ đã giành toàn quyền kiểm soát khu vực này. Những diễn biến mới nhất được kỳ vọng sẽ giúp chấm dứt 6 năm nội chiến đã cướp đi sinh mạng của hàng nghìn người tại.
Quốc gia Trung Đông này, quân đội chính phủ Syria và lực lượng nổi dậy cũng đã đạt được một thỏa thuận ngừng giao tranh và sơ tán.
Tại miền đông Aleppo để dân thường và các tay súng có thể rời khỏi.
Thành phố lớn thứ hai Syri này.
Các bên tại Syri đạt thỏa thuận này dưới sự bảo trợ của Nga và Thổ Nhĩ Kỳ.
Tổng thống Nga Vladimir Putin tiếp tục được tạp chí danh tiếng Forbes của Mỹ.
Bình chọn là nhân vật quyền lực nhất thế giới trong năm 2000.
Đây là năm thứ tư liên tiếp ông được chọn đứng đầu danh sách này.
Tổng thống đắc cử Mỹ Donald Trump, người thu hút chú ý trong cuộc bầu cử vừa qua.
Xếp ở vị trí thứ hai trong bảng xếp hạng.
Top 10 những nhân vật quyền lực nhất còn có Thủ tướng Đức Angela Merkel.
Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình, Giáo hoàng Francis.
Và nhà sáng lập Facebook Mark Zuckerberg.
Ngày 14 tháng 12, chính phủ liên minh của tân thủ tướng Italia Paolo Gentiloni.
đã tiếp tục vượt qua cuộc bỏ phiếu tín nhiệm tại Thượng viện.
Với 169 phiếu thuận, 99 phiếu chống.
Các nghị sĩ thuộc đảng đối lập Liên đoàn phương Bắc.
Vẫn tiếp tục tẩy chay không tham gia bỏ phiếu.
Trong khi đó, các nghị sĩ đảng Phong trào 5 sao bỏ phiếu chống.
Trước đó, ngày 13 tháng 12, chính phủ của ông Gentiloni.
Cũng đã giành thắng lợi trong cuộc bỏ phiếu tín nhiệm tại Hạ viện.
Với tỷ lệ ủng hộ 368 trên 105 phiếu.
Với các kết quả này, tình hình chính trị Italia bước đầu ổn định trở lại.
Chính phủ mới giờ đây có thể bắt đầu các nhiệm vụ của mình.
Tuy nhiên, chưa rõ chính phủ mới sẽ tồn tại được bao lâu.
Trong bối cảnh các chính đảng đối lập vẫn đang gây sức ép.
Đòi tổ chức tổng tuyển cử sớm.
Bang Wisconsin của Mỹ đã công bố kết quả kiểm lại phiếu.
Khẳng định chiến thắng của Tổng thống Mỹ đắc cử Donald Trump.
Tại bang này trong cuộc bầu cử hồi đầu tháng 11 năm hai nghìn.
Theo kết quả sơ bộ từ Ủy ban bầu cử Wisconsin.
Sau khi kiểm lại gần 3 triệu phiếu, khoảng cách chiến thắng của ông Trump.
Với ứng cử viên Đảng Dân Chủ Hillary Clinton tăng thêm 131 phiếu phổ thông.
Bang Wisconsin đã chính thức kiểm lại phiếu từ ngày 1 tháng 12.
Sau khi ứng cử viên Tổng thống Mỹ của Đảng Xanh.
Jill Stein thúc đẩy chiến dịch kiểm tra lại phiếu.
Tại ba bang chiến địa Wisconsin, Michigan và Pennsylvania.
Ngày 12 tháng 12, Thượng nghị sĩ John McCain nhận định.
Không có thông tin cho thấy Nga tấn công trang mạng các tổ chức chính trị ở Mỹ.
nhằm tác động đến kết quả cuộc bầu cử tổng thống mỹ năm hai nghìn mười sáu
2016. Hãng thông tấn Yonhap dẫn lời một trợ lý của Tổng thống tạm quyền Hàn Quốc.
Hwang Kyo-ahn cho biết nhà lãnh đạo này sẽ không thay đổi các chính sách hiện nay.
Vốn vẫn được Tổng thống bị luận tội.
Park Geun-hye thúc đẩy.
Trong số các chính sách chủ chốt bao gồm kế hoạch đến tháng 5 năm 2025.
Sẽ triển khai hệ thống phòng thủ tên lửa tầm cao giai đoạn cuối THAAD của Mỹ.
Trên lãnh thổ Hàn Quốc nhằm tăng cường khả năng phòng thủ của Seoul.
Cũng như cam kết chấm dứt cuộc tranh cãi với Nhật Bản về vấn đề phụ nữ mua vui.
Sau khi Tổng thống Park bị luận tội hồi đầu tháng này.
Các đảng đối lập ở Hàn Quốc tuyên bố những chính sách gây tranh cãi này.
Cần phải được xem xét lại.
Nhiều nhà phân tích được dẫn lời cho rằng lập trường của Tổng thống tạm quyền Hoang.
Sẽ làm gia tăng sự mâu thuẫn giữa ông và phe đối lập.
Bộ trưởng Quốc phòng Iran chuẩn tướng Hossein Dehghan và người đồng cấp Nga Sergei Shoigu.
Đã có cuộc điện đàm để thảo luận về những diễn biến mới nhất tại Syri.
Qua đó, hai bộ trưởng cùng khẳng định tầm quan trọng của chiến dịch chống khủng bố tại Syri.
Đặc biệt là sau khi giải phóng thành phố Aleppo của nước này.
Cuộc điện đàm diễn ra trong bối.
Cảnh trước đó, vào đêm 12 tháng 12, quân đội chính phủ Syria đã tiêu diệt các cụm đề kháng.
Cuối cùng của lực lượng nổi dậy tại thành trì Aleppo.
Như vậy, sau hơn 4 năm kể từ khi xảy ra cuộc xung đột đầu tiên tại thành trì này.
Diễn ra vào ngày 19 tháng 7 năm 2012, quân chính phủ Syri với sự hậu thuẫn của Nga.
Đã chính thức giải phóng Aleppo.
Phát biểu trong cuộc điện đàm, Bộ trưởng Quốc phòng hai nước nhấn mạnh việc giải phóng.
Thành phố chiến lược Aleppo từ các chiến binh khủng bố cực đoan đóng vai trò rất quan trọng.
Đây sẽ là tiền đề cho việc giải phóng các khu vực mà lực lượng khủng bố còn chiếm đóng.
Trên lãnh thổ Syri.
Hai bộ trưởng nhấn mạnh rằng thị trấn Fua và làng Kefraya ở Syria đang bị bao vây.
Bởi những kẻ khủng bố là những mục tiêu cần phải được sớm giải phóng.